Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau khi đi qua khu vực miền Trung Philippines thì vào đêm ngày hôm qua, bão Tokage đã vượt qua kinh tuyến 120, đi vào Biển Đông và là cơn bão thứ
Ảnh hưởng tới nước ta trong mùa bão lũ năm nay. Hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc, 117,8 độ Kinh Đông.
Và cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 460 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh tới cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới thì bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, sau đó là Bắc Đông Bắc.
và mỗi giờ đi được khoảng 10 mười năm km.
Đến lúc 13 h ngày 27 tháng 11 thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,4 độ Vĩ Bắc, 117,8 độ Kinh Đông.
cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông.
Và sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh tới cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Và mỗi giờ thì đi được khoảng 5 đến 10 km.
Dự báo là đến lúc 13 h ngày 28 tháng 11 thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 116,3 độ Kinh Đông.
Và cách huyện đảo Hoàng Sa là khoảng 460 km.
Về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh tới cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Trong vòng 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km và nhiều khả năng sẽ suy yếu trở thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh tới cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, đi kèm với những con sóng cao từ 3 đến 5 m.
Khiến biển động rất mạnh.
Và cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Ngoài gió mạnh trên biển, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương còn cảnh báo hoàn lưu sau bão.
Kết hợp với khối không khí lạnh tăng cường sẽ gây mưa to đến rất to cho khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Từ ngày 30 tháng 11 đến hết ngày 2 tháng 12 với lượng mưa được dự báo là từ 200 đến 400 mm.
Vì thế, trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ kèm nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Xin được quay trở lại với diễn biến của thời tiết đất liền.
Nằm sâu trong khối không khí khô và rét, trong đêm nay thì nền nhiệt ở vùng đồng bằng Bắc Bộ tiếp tục duy trì ở ngưỡng 17 đến 19 độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở vùng núi có thấp hơn là 15 đến 17 độ và trời vẫn còn khá rét.
Sang ngày mai khi mà khối không khí lạnh suy yếu dần, miền Bắc trời có nắng nhẹ trở lại.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ sẽ có xu hướng tăng nhẹ thêm khoảng từ 1 đến 2 độ nữa.
Đối với các tỉnh thành ở Đông Bắc Bộ sẽ là 22 25 độ.
Còn phía Tây Bắc Bộ sẽ là 24, 26 độ.
Lui xuống các tỉnh thành miền Trung, trong đêm nay mưa giảm dần và chỉ còn tập trung ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến tận Quảng Ngãi.
Với lượng mưa là 20 40 mm.
Do mưa giảm dần vì thế mức nhiệt ngày mai ở miền Trung sẽ tăng nhẹ thêm 1 đến 2 độ nữa.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ là 22 đến 24 độ.
Trời còn rét về đêm và sáng.
Lui xuống Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
nhiệt độ là hai mươi hai hai mươi bốn độ

Còn Đà Nẵng đến Bình Thuận thì cao hơn hẳn là 29 đến 31 độ.
Với các tỉnh phía Nam tiếp tục được hưởng trọn những ngày cuối tuần với tiết trời vô cùng đẹp.
Ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có chung tiết trời là không mưa, nắng ráo.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Còn đối với Nam Bộ sẽ là 32, 33 độ.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp còn 4 đến 10 km trong mưa.
Đới gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7 và giật cấp 8, cấp 9 khiến biển động mạnh.
Nhiệt độ tại đây là 26 đến 30 độ.
Còn đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa, nhiệt độ là 27 đến 32 độ.
Cũng có mưa rào và rông vài nơi.
Tuy nhiên, tầm nhìn xa vẫn trên 10 km và gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Cuối cùng sẽ là phần dự báo chi tiết cho các tỉnh thành phố vào ngày mai.